Hà Nội, số ca mắc COVID-19 tiếp tục giảm, còn 23.578 ca trong ngày 18 tháng 3.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, ngày 18 tháng 3, trên địa bàn thành phố ghi nhận 23.578 ca mắc COVID-19, giảm 1.733 ca so với ngày hôm qua.
Cụ thể, trong số 23.578 ca mắc COVID-19 mới, có 7.616 ca ghi nhận tại cộng đồng, 15.962 ca đã cách ly.
Bệnh nhân phân bổ tại 382 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.471, Hoàng Mai 1.356, Nam Từ Liêm 1.259, Mê Linh 1.227, Sóc Sơn 1.200.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ.
Ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 941.208 ca.
Trước số lượng F điều trị tại nhà trên địa bàn thành phố tăng cao, Sở Y tế Hà Nội đã ban hành văn bản về việc tăng cường công tác quản lý chất thải.
Đối với các trường hợp mắc covid mười chín được quản lý tại nhà trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các trung tâm y tế quận huyện thị xã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận huyện thị xã.
Về việc xây dựng, thu giữ tạm thời chất thải sinh hoạt phát sinh thu gom từ các hộ gia đình có F được cách ly.
Điều trị tại nhà, đảm bảo khả năng lưu chứa, lưu giữ chất thải lây nhiễm theo quy định.
Đối với các trường hợp F được cách ly điều trị tại nhà, cần phân loại rác thải sinh hoạt phát sinh theo hướng dẫn như sau.
Với chất thải sinh hoạt phát sinh từ phòng cách ly của F, bao gồm cả đồ vải, quần áo thải bỏ và khẩu trang.
Trang phục phòng hộ cá nhân của người chăm sóc F thải bỏ được coi là chất thải lây nhiễm và phải được bỏ vào túi hoặc thùng có lót túi.
Bên ngoài túi, thùng đựng chất thải có chữ chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2, buộc kín miệng túi trước khi bàn giao.
Với các loại chất thải sinh hoạt phát sinh từ các khu vực khác của nhà có người F0 thì thực hiện phân loại theo hướng dẫn của địa phương để đưa đi xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, mặc dù Việt Nam ghi nhận ca mắc mới tăng đột biến.
Tuy nhiên, ca nặng và tử vong do COVID-19 đang có xu hướng giảm.
Điều đáng để góp phần tạo nên điều này đều là nhờ thành công của chiến lược vaccine trong năm.
2021 đã tạo tiền đề để năm nay nước ta hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine ngừa COVID-19 cho hầu hết các lứa tuổi.
Trong số nhiều biện pháp được chính phủ nêu ra để giảm tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Tính trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á, thì vaccine ngừa SARS-CoV-2 vẫn là vũ khí chủ chốt.
Mục tiêu cụ thể của chương trình phòng chống COVID-19 trong 2 năm 2022-2023 là đến hết quý 1 năm 2024.
Hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân.
Từ mười hai đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên đã đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm, đảm bảo đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2022.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt, phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Giảm tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Thành công của chiến lược vaccine trong năm 2021 đã tạo tiền đề.
Để năm nay, nước ta hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine ngừa COVID-19 cho hầu hết mọi lứa tuổi.
Trong năm qua, Đảng, Nhà nước ta đã huy động mọi nguồn lực quyết tâm thực hiện chiến lược vaccine phòng COVID-19.
Vì mục tiêu miễn dịch cộng đồng với các giải pháp thành lập quỹ vaccine, tiến hành ngoại giao vaccine.
Tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine miễn phí quy mô chưa từng có trong lịch sử.
Và có giai đoạn đạt tốc độ cao hơn trung bình thế giới 30%.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2020, Việt Nam đã mở cửa du lịch đối với tất cả các hình thức.
Tại tất cả các cửa khẩu, không hạn chế bất cứ hoạt động du lịch nào.
Mặc dù số ca mắc mới COVID-19 ở Việt Nam vẫn còn rất cao.
Tính từ 16 h ngày 16 tháng 3 đến 16 h ngày 17 tháng 3, có 178.112 ca được ghi nhận.
Song số ca trở nặng và tử vong đã giảm xuống từ đầu năm đến nay.
Một trong những nguyên nhân cơ bản là độ phủ vaccine cao.
Và năng lực điều trị bệnh nhân COVID-19 của các cơ sở y tế được nâng lên.
Hiện tại nước ta có 4.435 bệnh nhân nặng.
Đang được điều trị và tính từ 17 h 30 ngày 16 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 3.
Có 76 ca tử vong, ở mức 0,6% so với tổng số ca mắc.
Thấp hơn nhiều so với mức trung bình trên thế giới là 1,3.
Ở thời kỳ cao điểm, số ca tử vong ở nước ta lên mức 2,6.
Cao hơn mức trung bình của thế giới 2,6.
Ở thời điểm ngày 17 tháng 3, về tổng số ca tử vong.
Việt Nam xếp thứ 24 trong tổng số 225 quốc gia vùng lãnh thổ.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân thì nước ta xếp thứ 100.
So với châu Á về tổng số ca tử vong thì nước ta xếp thứ 6.
Trong tổng số 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, xếp thứ ba trong ASEAN.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân, nước ta xếp thứ 23, thứ tư trong ASEAN.
Hà Nội đang có nhiều bệnh nhân COVID-19 nhất cả nước.

Tuy nhiên, theo thông tin vào ngày 17 tháng 3 của Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Số ca mắc mới ở thành phố có xu hướng giảm, tỷ lệ bệnh nhân F nhập viện thấp.
Số ca tử vong giảm, chứng tỏ thủ đô đang trên đà kiểm soát được dịch bệnh.
Hà Nội đã cho mở cửa trở lại bình thường các hoạt động kinh doanh dịch vụ, du lịch giải trí.
Mặc dù chúng ta đang phải đối diện với biến thể mới là Omicron và BA.2.
Thế nhưng với nỗ lực của toàn dân và sự quyết tâm của chính phủ.
Chúng tôi tin nhất định ca mắc sẽ giảm và Việt Nam.
Sẽ thực sự vững vàng sau cơn đại dịch.
Gần đây, Việt Nam cũng đang nghiên cứu để tiến hành thử nghiệm tiêm mũi 4 trên diện rộng.
Đặc biệt, kết quả nghiên cứu của Trung tâm Y tế Sheba Israel vừa được xuất bản.
Trên tạp chí y học New England mới đây cho biết một thông tin đáng chú ý rằng.
Liều vaccine thứ tư của Pfizer và Moderna tỏ ra ít hiệu quả trong tạo miễn dịch.
Chống virus SARS-CoV-2 nhưng lại có tác dụng bảo vệ đối với nhóm người có nguy cơ cao.
Theo nhóm nghiên cứu này, so sánh với kết quả sản sinh miễn dịch trên những người trẻ và khỏe mạnh.
Đã được tiêm 3 liều vaccine cho thấy liều vaccine thứ tư có ít hoặc không cải thiện khả năng.
Chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cũng chứng minh những người trẻ và khỏe mạnh đã được tiêm 3 liều vaccine.
Sẽ được tạo miễn dịch ở mức độ vừa phải.
Nghiên cứu được tiến hành trên 600 tình nguyện viên, trong đó có 270 người đã được tiêm.
Liều vaccine thứ tư của Pfizer hoặc Moderna.
Các nhà khoa học phát hiện không có sự khác biệt nào với mức độ kháng thể IgG.
Và mức độ kháng thể vô hiệu hóa virus chỉ đạt mức độ tương đương mức đã đạt được.
Một tháng sau khi tiêm liều thứ ba.
Giáo sư Gili Regev Jochai, trưởng khoa kiểm soát và phòng ngừa bệnh truyền nhiễm.
Thuộc trung tâm y tế Shiba khẳng định tỷ lệ lây bệnh của những người được tiêm.
Mũi tăng cường thứ tư chỉ thấp hơn một chút so với những người trong nhóm đối chứng.
Tuy nhiên, các nhà khoa học vẫn nhấn mạnh tầm quan trọng của liều tiêm thứ ba.
Đối với những người chưa từng mắc COVID-19.
Đối với những nhóm người có nguy cơ cao, liều thứ tư có thể bảo vệ họ.
Khỏi nguy cơ bệnh diễn biến nặng.
Nhờ cơ sở dữ liệu thu thập được từ khi bùng phát dịch, Trung tâm Y tế Shiba.
Đang chủ động tiên phong trong nghiên cứu về hành vi của virus SARS-CoV-2.
và tính hiệu quả của các loại vaccine ngừa covid mười chín.
Nhóm nghiên cứu hy vọng kết quả này sẽ góp phần tham mưu phục vụ điều chỉnh.
Chính sách phòng chống dịch bệnh của Israel và thế giới.
Rõ ràng, đối với nhóm nguy cơ cao, liều vaccine thứ tư rất quan trọng.
Có khả năng bảo vệ đối với nhóm nguy cơ cao.
Do đó khi triển khai liều vaccine thứ tư, nhóm người có nguy cơ cao.
Hãy chủ động đến cơ sở y tế gần nhất hoặc đăng ký tiêm sớm.
Tránh các sự cố đáng tiếc không mong muốn.
Thưa quý vị. Vừa qua, trước tình hình phức tạp của dịch bệnh, Việt Nam đã chính thức thay đổi.
Mục tiêu kiểm soát dịch COVID-19.
Cụ thể, Việt Nam sẽ chuyển từ kiểm soát số ca nhiễm COVID-19 mới.
Sang kiểm soát ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và ca tử vong.
Mục tiêu mới vừa được chính phủ đưa ra căn cứ theo chủ trương chống dịch.
Theo phương thức quản lý rủi ro.
Các đơn vị cần sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống, kể cả khi dịch bùng phát mạnh.
Trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế, tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Biện pháp chống dịch sẽ giảm tối thiểu các tác động đến người dân.
Để đạt được mục tiêu, người dân sẽ được tiếp cận dịch vụ y tế sớm và nhanh nhất.
Tất cả người nhiễm COVID-19 chuyển nặng, nguy kịch đều được chăm sóc điều trị. Nhóm dễ tổn thương như người cao tuổi có.
Nền, người khuyết tật, phụ nữ mang thai, trẻ mồ côi cũng được tiếp cận dịch vụ y tế.
Liên quan đến việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ tư.
Việt Nam đã nghiên cứu tham khảo kinh nghiệm quốc tế, khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Các chuyên gia cho rằng mũi thứ tư này cần ưu tiên cho nhóm người có nguy cơ cao.
Suy giảm miễn dịch, có bệnh nền, người cao tuổi vì đây là nhóm dễ trở nặng.
Nguy cơ tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Những nhóm còn lại được bảo vệ ở mũi tiêm thứ ba, mũi thứ tư chưa nên tiêm đại trà.